Sáng nay, tâm bão Nukten cách miền trung Philippines khoảng 460 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm đạt cấp 15, tức là vào khoảng 165 đến 180 km một giờ.
giật trên cấp 17. Cơn bão cuối mùa đang tăng tốc tiến vào Biển Đông.
Bão cùng với không khí lạnh sắp tràn về khiến cho miền Trung có mưa trên diện rộng.
Cơ quan khí tượng cảnh báo từ ngày 26 tháng 12, bão Nốc Ten sẽ vào Biển Đông.
Hoàn lưu bão gây ra gió mạnh, sóng lớn và mưa rông mạnh trên khu vực giữa Biển Đông.
Từ đêm ngày 26 tháng 12, một đợt không khí lạnh mạnh ảnh hưởng tới các tỉnh Bắc Bộ tới các tỉnh Trung Bộ.
Ngày 27 đến 31 tháng 12, ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với hoàn lưu bão Nốc Ten khiến các tỉnh Trung Bộ có mưa lớn trên diện rộng.
Trên các sông ở khu vực này sẽ xuất hiện một đợt lũ vừa và nhỏ.
Theo diễn biến, nhiều khả năng bão Nốc Ten là cơn bão thứ 10 và là cơn bão cuối cùng xuất hiện trên Biển Đông trong năm 2016.